Covid-19 diện rộng cho toàn bộ người dân và hoàn tất thủ tục xin giấy đi đường theo mẫu mới. Để không còn nỗi lo học phí online mùa dịch, các chuyên gia nhà trường và phụ huynh cần có sự thỏa thuận với nhau.
Các bộ trưởng y tế G20 thông qua hiệp ước Rome về đối phó với đại dịch COVID-19.
Vừa rồi là những thông tin chính mà chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị và các bạn trong chương trình An ninh 24 giờ ngày hôm nay, thứ ba ngày 7 tháng 9.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng với chúng tôi vào khung giờ quen thuộc từ 18 h đến 19 h hàng ngày.
Và mở đầu xin mời quý vị cùng theo dõi những tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh COVID-19 với sự đồng hành của biên tập viên Thu Trang.
Vâng, thưa quý vị, đến nay nước ta đã tiêm được gần 23,2 triệu liều vaccine COVID-19 trong tổng số hơn 33 triệu liều vaccine Việt Nam tiếp nhận.
Hiện 10 địa phương có tốc độ tiêm chủng vaccine COVID-19 cao nhất tính theo số vaccine phân bổ là Bình Phước, Bắc Giang, Đồng Tháp, Cà Mau, Vĩnh Long, Yên Bái, Bắc Ninh, Lâm Đồng, Ninh Thuận và Hải Dương.
Thống kê trên cổng thông tin tiêm chủng vaccine COVID-19 đến trưa ngày 7 tháng 9 cho biết.
Thành phố Hồ Chí Minh, thành phố Hà Nội, tỉnh Long An, Bình Dương, Đà Nẵng, Khánh Hòa, Gia Lai, Vĩnh Phúc, Thái Bình và Đồng Nai là 10 tỉnh thành có tỷ lệ tiêm thấp nhất tính theo số mũi tiêm, số vaccine phân bổ theo quyết định.
Và trước mắt, Bộ Y tế yêu cầu 5 địa phương gồm thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Bình Dương, Long An và Đồng Nai phải hoàn thành tiêm mũi 1 vaccine COVID-19 trước ngày 15 tháng 9.
Và cũng trong ngày hôm nay, tại Bệnh viện Dã chiến của Thành phố Hồ Chí Minh ở số 2 Trường Chinh, phường Tây Thạnh, quận Tân Phú, Thành phố Hồ Chí Minh xác nhận đã làm thủ tục cho 18 bệnh nhân COVID-19 xuất viện sau khi họ được điều trị khỏi bệnh.
Đây hầu hết là những trường hợp mắc COVID-19 nặng, lớn tuổi và có nhiều bệnh nền.
Trong khi đó thì tại Quảng Bình từ 6 giờ ngày 6 tháng 9 cho đến 6 giờ ngày 7 tháng 9 thì Quảng Bình có thêm 91 ca nhiễm COVID-19, 36 ca khỏi bệnh và.
Không phát sinh điểm dịch mới.
Trên địa bàn phường Hòa Thọ Đông, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng vừa phát hiện 4 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Cả bốn người đều cùng một gia đình gồm vợ, chồng và hai con sống tại trung cư CT 02 thuộc phường này.
Thưa quý vị, tại Hà Nội, tính đến trưa nay ngày 7 tháng 9, Sở Y tế Hà Nội cho biết Hà Nội có thêm 29 ca dương tính SARS-CoV-2.
Trong đó có 3 ca tại cộng đồng, 24 ca tại khu cách ly, 2 ca tại khu vực phong tỏa.
Như vậy là trong 18 giờ qua thì Hà Nội có 34 ca dương tính mới, trong đó thì có 4 ca tại cộng đồng.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, Chủ tịch UBND tp Hà Nội vừa ký ban hành công điện số 20.
Về tăng tốc kiểm soát tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố để thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Theo đó, thành phố sẽ xét nghiệm trên diện rộng cho 100% người dân trên toàn địa bàn để bóc tách các trường hợp F ra khỏi cộng đồng.
Hướng tới mục tiêu khởi động ngay việc phục hồi và thúc đẩy kinh tế.

Trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 trong những ngày qua, lực lượng công an Quảng Ngãi đã tập trung lực lượng truy vết nhanh những trường hợp liên quan đến các hàng chục ca bệnh F0 phát hiện tại các khu công nghiệp ở Quảng Ngãi để khoanh vùng và khống chế dịch bệnh lây lan.
Sau khi xuất hiện ổ dịch COVID-19 ở xã Nghĩa An, thành phố Quảng Ngãi, với 19.000 dân thực hiện phong tỏa, trên 20 cán bộ chiến sĩ công an thành phố Quảng Ngãi tăng cường làm nhiệm vụ đứng chốt tuần tra kiểm soát xử lý người vi phạm.
trong tình diễn biến phức tạp của dịch bệnh covid mười chín trong những ngày qua lực lượng công an quảng ngãi tăng cường làm nhiệm vụ đứng chốt tuần tra kiểm soát xử lý người vi phạm
trong tình diễn biến phức tạp của dịch bệnh covid mười chín trong những ngày qua lực lượng công an tp quảng ngãi tăng cường làm nhiệm vụ đứng chốt tuần tra kiểm soát xử lý người vi phạm
Trong hai điện thoại di động của đối tượng còn lưu nhiều hình ảnh phiếu trả lời kết quả xét nghiệm sars cov hai của các trung tâm y tế và bệnh viện khác nhau.
Theo lời khai của Công thì đây là hình ảnh số phiếu xét nghiệm giả mà Công đã làm cho khoảng trên 100 trường hợp là lái xe, người buôn bán và công nhân, sau đó gửi qua Zalo để họ sử dụng khi đi qua các chốt kiểm dịch.
Mỗi phiếu xét nghiệm giả được đối tượng bán với giá là 150 đồng.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự. Công an thành phố Lạng Sơn vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Viết Mạnh sinh năm 1988, trú tại xã Mai Pha, thành phố Lạng Sơn về hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Tang vật thu giữ là hơn 10.600 viên ma túy tổng hợp.
Sáng ngày 4 tháng 9 tại đường Thân Thử Quý, phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn, lực lượng công an đã bắt quả tang Nguyễn Viết Mạnh có hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Qua kiểm tra trên xe ô tô, đối tượng điều khiển cất giấu trong bình.

Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa khống chế thành công và bắt giữ hai đối tượng say rượu, hung hăng gây thương tích cho lực lượng thi hành công vụ.

Quý vị và các bạn, chỉ ít phút nữa thôi là tại sân vận động Mỹ Đình, Hà Nội sẽ chính thức diễn ra trận đấu thuộc vòng loại thứ ba World Cup 2022 ở khu vực châu Á giữa đội tuyển Việt Nam và đội tuyển Australia.
Dù thời điểm hiện nay Hà Nội đang thực hiện giãn cách xã hội để phòng chống dịch bệnh, nhưng loại trừ khả năng các đối tượng thanh thiếu niên đang trải qua thời gian dài giãn cách thì sẽ lợi dụng trận bóng đá của đội tuyển Việt Nam để tổ chức tụ tập và đua xe.
Chính vì vậy, các đơn vị nghiệp vụ công an các quận huyện trên địa bàn đã chủ động triển khai phương án phòng ngừa, ngăn chặn.
Tại địa bàn các tuyến phố nội đô của Hà Nội, nơi có thể sẽ là địa điểm mà các đối tượng thường hẹn tụ tập, tổ chức đua xe, cổ vũ đua xe trái phép, lực lượng công an đã xây dựng các phương án chi tiết.
Tại quận Ba Đình, công an quận đã bố trí lực lượng triển khai đồng loạt từ 20 giờ hôm nay, ngày 7 tháng 9, với sự ra quân của các tổ tuần tra và các chốt trên toàn tuyến có nguy cơ cao xảy ra tình trạng tụ tập tổ chức đua xe.
Ngoài ra, có phương án tổ chức các chốt vòng ngoài từ xa để đảm bảo phân luồng giao thông để ngăn chặn và giải tán ngay nếu có biểu hiện vi phạm.
Sau khi công an thành phố triển khai cái phương án công tác đảm bảo an ninh trật tự, phòng chống đua xe và cổ vũ đua xe trái phép đảm bảo.
Công tác an ninh trật tự về cái trận đấu giữa đội tuyển Việt Nam và đội tuyển Australia thì công an quận Ba Đình, đội giao thông trật tự đã chủ động tham mưu cho ban chỉ huy công an quận.
Xây dựng cái phương án số 558 triển khai đồng loạt từ 20 giờ ngày mùng 7 tháng 9 năm 2021 với phương diện là trên diện rộng thì đã huy động 100% các đơn vị cán bộ chiến sĩ.
Tổ chức tuần tra từ 14 công an phường đến các đội nghiệp vụ tuần tra từ 18 giờ ngày.
Ngày 7 tháng 9 cho đến hết khi có lệnh rút.
Khu vực sân vận động Mỹ Đình. Tại đây, đội cảnh sát giao thông số 6, phòng cảnh sát giao thông, công an thành phố Hà Nội đã chủ động triển khai các kế hoạch từ trước, trong và sau trận đấu.
Theo đó, 100% quân số sẽ ứng trực với các nhiệm vụ điều tiết giao thông, phục vụ các phương tiện đưa đón cầu thủ và ban tổ chức.
Tổ chức chốt chặn tại các điểm nút giao thông để kịp thời phát hiện.
Nếu có biểu hiện thanh thiếu niên đeo bám theo các đoàn xe, hò hét, gây dối trật tự công cộng.
Trận bóng diễn ra trong cái bối cảnh cũng vô cùng là đặc biệt.
Đây là một trận bóng mà không có khán giả.
Đây là điều vô cùng đáng tiếc.
Nhưng chúng tôi, lực lượng cảnh sát giao thông cũng như phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội.
Luôn luôn nâng cao tinh thần, tránh không việc chủ quan.
Tránh cái việc mà đường vắng hay đang do dịch không có lượng phương tiện mà chủ quan sơ sẩy.
Để dẫn đến những hậu quả không mong muốn.
Trận đấu tối nay của đội tuyển Việt Nam tại sân vận động Mỹ Đình sẽ không có khán giả vào sân.
Tuy nhiên, lực lượng công an thành phố Hà Nội đến thời điểm này đã có sự chủ động trong mọi tình huống.
Phòng ngừa, ngăn chặn tình trạng đua xe nếu có thể xảy ra.
Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
hiện nay ở tp hà nội
Ở vùng biển Đông Nam Philippines đang xuất hiện cơn bão Côn Sơn.
Với sức gió mạnh cấp 8 giật cấp 10.
Dự báo bão sẽ đi vào khu vực phía Bắc Biển Đông trong đêm ngày 8 tháng 9 đến ngày 9 tháng 9.
Và có khả năng mạnh thêm.
Bão có khả năng đổ bộ vào miền Bắc nước ta và gây ra một đợt mưa lớn trên diện rộng.
Ở các tỉnh miền Bắc.
Ngoài ra do ảnh hưởng của gió đông mạnh từ đêm ngày 7 tháng 9 cho đến ngày 9 tháng 9.
Khu vực Đồng bằng Bắc Bộ, Hòa Bình, Sơn La có mưa lớn từ 50 đến 100 mm một đợt.
Có nơi là trên 150 mm.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Bình có mưa từ 100 đến 150 mm một đợt.
Có nơi trên 200 mm một đợt.
Trong thời gian vừa qua, mưa lớn cũng đã gây thiệt hại tại một số tỉnh miền núi phía Bắc.
Để ứng phó với diễn biến của bão và mưa lớn trong bối cảnh dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Văn phòng Bộ Công an đã ra công điện đề nghị Ban chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu.
Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn công an các đơn vị địa phương.
Chỉ đạo triển khai thực hiện.
Một số nội dung như sau. 1.
Thực hiện nghiêm túc các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn chỉ đạo của Bộ Công an và chính quyền địa phương.
Về công tác ứng phó với diễn biến của bão và mưa lớn.
Theo dõi chặt chẽ các bản tin cảnh báo, dự báo thiên tai, thời tiết trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Để chủ động các biện pháp ứng phó phù hợp.
Thực hiện tốt công tác tuyên truyền về bảo đảm an toàn cho nhân dân và công tác triển khai ứng phó của lực lượng công an nhân dân.
Bảo đảm vấn đề tuyệt đối cho các lực lượng cán bộ chiến sĩ trực tiếp làm nhiệm vụ ứng phó tác nghiệp tại thực địa.
Và ứng giúp nhân dân trong thiên tai.
Bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn, an toàn về người, tài sản của nhân dân, rà soát phương án.
Chủ động bố trí lực lượng phương tiện, trang thiết bị tại các khu vực trọng điểm để sẵn sàng hỗ trợ địa phương.
Sơ tán nhân dân, cứu hộ cứu nạn, khắc phục hậu quả thiên tai bão lũ, vệ sinh môi trường, phòng chống dịch bệnh khi có yêu cầu.
Chủ động chỉ đạo và triển khai công tác ứng phó khắc phục hậu quả theo phương châm 4 tại chỗ.
Bảo đảm an toàn phòng chống dịch covid mười chín, phù hợp với diễn biến của bão, mưa lớn và tình hình cụ thể tại địa phương.
Đối với vùng đồng bằng và ven biển, phối hợp với các cơ quan chức năng tại địa bàn.
Triển khai biện pháp đảm bảo an toàn các lồng bè, khu nuôi trồng thủy sản trên biển, ven biển.
Các tuyến đê biển sung yếu hoặc đang thi công, kiên quyết không để người ở lại tròi canh lồng bè.
Tổ chức gia cố nhà ở, các công trình công cộng.
Đối với vùng núi, phối hợp với các cơ quan chức năng tại địa bàn tổ chức kiểm tra ra soát nhà ở không an toàn.
Các khu dân cư ven sông suối, ngoài bãi sông, khu vực có nguy cơ ngập lụt, sạt lở đất, lũ quét.
Có phương án bảo đảm an toàn các hầm lò, khu khai thác khoáng sản, sơ tán dân tại các khu vực có nguy cơ cao đến nơi an toàn.
Bố trí lực lượng kiểm soát, hướng dẫn giao thông các khu vực ngập lụt chia cắt, sẵn sàng lực lượng vật tư.
Phương tiện để khắc phục sự cố, đảm bảo giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính khi xảy ra mưa lớn.
Tổ chức trực ban nghiêm túc, thực hiện chế độ thông tin báo cáo về văn phòng bộ.
số điện thoại sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn một nghìn bốn mươi hai
13 555 323, fax 069 234 1044. Và tiếp theo xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý khác sẽ có trong nhịp sống 24/7 ngay sau đây.
Xin kính chào quý vị theo dõi nhịp sống 24 trên 7.
Đến ngày 15 tháng 9, thành phố Hồ Chí Minh sẽ hoàn thành 100% tiến độ tiêm vaccine cho người dân toàn thành phố.
Để sớm đạt độ phủ vaccine cao.
Chuẩn bị cho chính sách cấp thẻ xanh vaccine khi mở cửa bước vào trạng thái bình thường mới.
Đến 12 giờ trưa ngày 7 tháng 9, thành phố đã triển khai thành công 88,9% số dân trên 18 tuổi trên địa bàn thành phố được tiêm mũi 1.
Số người trên 18 tuổi đã được tiêm mũi hai.
Như vậy từ nay đến ngày 15 tháng 9, thành phố sẽ chỉ còn 11,1% dân số cần phủ mũi 1.
Theo yêu cầu của ban chỉ đạo phòng chống dịch và trung ương đã giao.
Hiện nay thành phố cũng đã chỉ đạo cho ngành y tế thành phố phối hợp.
Với các sở ban ngành, quận huyện, chúng ta chuẩn bị sẽ tổ chức một cái đợt cao điểm.
Để tiêm chủng từ đây cho đến ngày 15 tháng 9.
Và trong một số ngày sắp tới thì sẽ tổ chức cái lễ ra quân này để tập trung vào cái công tác tiêm chủng.
Như các anh chị biết hiện nay, trước đây thì chúng ta đặt vấn đề ra công tác phòng chống dịch.
Rất là nhiều vấn đề ưu tiên xét nghiệm.
Điều trị, rồi tiêm vaccine, nhưng hiện nay mục tiêu cao nhất của chúng ta đó là cái công tác tiêm vaccine.
Đó là cái ưu tiên hàng đầu để mỗi người dân chúng ta có thể có đầy đủ kháng thể để chống lại cái tình hình dịch bệnh.
Và từ cái việc mà tiêm vaccine đầy đủ thì chúng ta bắt đầu mới bắt đầu mở cửa dần từng bước.
Để hồi phục các hoạt động về kinh tế trên địa bàn thành phố.
Trước vấn đề nhiều người dân lo ngại liệu việc tiêm trộm vaccine có ảnh hưởng đến sức khỏe hay không.
Ngành y tế thành phố cho biết, việc phối hợp hai loại vaccine khác nhau là một biện pháp quen thuộc ở.
Nhiều quốc gia trên thế giới khi đối diện nguy cơ thiếu hụt nguồn cung một vaccine nào đó cho người đến.
Thời hạn tiêm mũi thứ hai. Nếu mà theo cái số liệu của Niên giám thống kê là số người từ 18 tuổi.
Trở lên tại thành phố Hồ Chí Minh á, 6.132.354 và chúng ta hiện có 6.
Triệu 9 và chia ra thì chúng ta được cái tỷ lệ này đạt là 88,9% mũi 1.
Hiện nay trong tất cả các hướng dẫn thì chúng ta sẽ sử dụng những loại vaccine nó tương đồng.
Để sử dụng cho cái tiêm cho người dân. Ở thành phố chúng ta cũng không phải là ngoại lệ. Khi tiêm một loại vaccine mà chúng ta hết thì dĩ nhiên đối với thành phố cũng như ngành y tế sẽ chọn những loại vaccine phù hợp nhất, an toàn nhất và hiệu quả nhất cho người dân. Do đó thì hiện nay thì các cái đội tiêm cũng như là các cái quận huyện cũng đang tiêm những cái loại vaccine phù hợp cho những cái.
Ngành y tế thành phố cũng cam kết sẽ luôn tìm kiếm.
Lựa chọn các loại vaccine hiệu quả nhất để tiêm cho người dân.
Trước mắt sẽ cố gắng hoàn thành hết mũi một cho đến ngày 15 tháng 9.
Sau đó là phủ càng nhanh càng tốt mũi hai cho người dân.
dự kiến giai đoạn từ ngày hai mươi chín tháng tám đến ngày mười năm tháng chín
Theo kế hoạch ban đầu là 90% mũi 1 trên 18 tuổi, nay là phủ toàn bộ.
Đối với mũi 2 dự kiến sẽ đạt được 33% mũi 2 và nếu có vaccine thì sẽ phủ nhanh hơn.
Giai đoạn thứ hai từ 16 tháng 9 đến ngày 30 tháng 9 sẽ đạt tiến độ 42% người trên 18 tuổi.
Được tiêm mũi 2 và có thể lên đến 50%.
Giai đoạn 3 từ ngày 1 tháng 10 đến ngày 15 tháng 10 có thể đạt 80% người được tiêm mũi 2.
Và lên đến 100% nếu được cung ứng đầy đủ vaccine.
Tại thành phố Hồ Chí Minh thời điểm này, một trong những cách chống dịch có hiệu quả.
Là phát huy sức mạnh của tổ tự quản bảo vệ vùng xanh phòng chống dịch Covid-19.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân ghi nhận tại huyện Bình Chánh.
Huyện Bình Chánh là cửa ngõ nối liền giữa thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Tây Nam Bộ.
Số lượng dân nhập cư đông dẫn đến số ca nhiễm Covid-19 cao và trở thành vùng đỏ.
Chính quyền địa phương đã thực hiện nhiều giải pháp chống dịch như tăng cường các chốt kiểm dịch.
Triển khai nhiều mô hình thiết thực, phát huy sức dân.
Trong đó, mô hình tổ tự quản bảo vệ vùng xanh tỏ ra hiệu quả.
Từng ấp, từng khu phố sẽ người dân sẽ là tự quản để lập ra những cái chốt.
Lập những cái tổ gọi là tổ.
Covid cộng đồng do đồng chí trưởng ấp, các phó ấp và các đồng chí tổ trưởng sẽ tham gia.
Trong đó thì có vai trò lực lượng hướng dẫn của lực lượng công an.
Đến nay thì trên địa bàn huyện đã xây dựng được là 838 ấp đạt cái tiêu chí vùng xanh.
Và một xã Bình Lợi là đạt là xã vùng xanh.
Xã Bình Lợi, huyện Bình Chánh.
Là địa phương triển khai hiệu quả từ mô hình tự quản bảo vệ vùng xanh.
Xã thành lập 11 chốt kiểm soát, trong đó có 5 chốt do dân tự quản.
Qua 2 tháng triển khai thực hiện, mô hình này đã được người dân ủng hộ.
Xã đã có 39 trên 42 tổ nhân dân đạt vùng xanh, 3 tổ nhân dân vùng cận xanh.
Hiện nay cái lực lượng phong trào toàn quốc chúng tôi đang nghiên cứu và thực hiện các cái mô hình tự phòng tự quản.
Xây dựng cái mô hình là toàn dân.
Bảo vệ cái vùng xanh trong công tác phòng chống dịch Covid 19.
Hiện nay thì có một số đơn vị địa phương đã triển khai thực hiện bước đầu có hiệu quả.
Với chức năng cũng như trách nhiệm của lực lượng phong trào toàn quốc.
Chúng tôi sẽ nghiên cứu, tập hợp và sẽ vận dụng để huy động được cái sức dân.
Bảo vệ cho được cái vùng xanh, mở rộng vùng xanh trong thời gian tới.
Hiệu quả thiết thực ở trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh cũng như các tỉnh thành.
Việc huy động sức dân trong chống dịch từ mô hình tổ tự quản bảo vệ vùng xanh.
Của xã Bình Lợi, huyện Bình Chánh có thể coi là một điểm sáng cần nhân rộng.
Tại địa bàn cửa ngõ thành phố Hồ Chí Minh.
Bắt đầu từ 0 giờ ngày 7 tháng 9, lực lượng cảnh sát giao thông các tổ tuần tra.
Trên địa bàn tỉnh Đồng Nai đã kiểm tra siết chặt lại việc lưu thông trên đường của người dân.
Nhằm ngăn chặn dịch bệnh và hạn chế tình trạng lợi dụng mát từ thiện.
Phục vụ chống dịch để bán hàng và làm nhiều việc không thiết yếu khác.
Công an tỉnh Đồng Nai cho biết đến ngày 7 tháng 9 đã xử lý gần 23.000 vụ vi phạm.
Chỉ thị 16, thu hơn 42,7 tỷ đồng. Rất nhiều trong số này là xe lợi dụng.
Dán bản vận chuyển hàng hóa chống dịch, xe từ thiện thiện nguyện để sử dụng vào mục đích khác.
Cũng có một số phương tiện thì lợi dụng cái việc mà cho phép lưu thông đó để đi thực hiện các cái mục đích khác.
Không phải là mục đích thiện nguyện mà kể cả cung cấp lương thực thực phẩm.
Cho các vùng thiết yếu, kể cả khu cách ly, lực lượng chức năng đã kiểm tra.
Phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa đã xử lý được 5 vụ xe dán chữ từ thiện để vận chuyển hàng hóa.
Mua hàng hóa, mua bán hàng trong khu dân cư, khu phong tỏa.
Theo ông Võ Trường Hải, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Trảng Dài.
Phường đã có nhiều biện pháp để hạn chế tối đa nhiễm dịch từ bên ngoài.
Tuy nhiên, các đối tượng vẫn lách luật.
Lợi dụng tự nguyện, thiện nguyện, các đoàn thiện nguyện.
Nhưng mà thật ra là vô đây để bỏ mối rau, rồi cá, rồi củ quả, rồi thịt heo.
Chúng tôi là xử lý thì trong thời gian qua cũng xử lý được năm cái trường hợp này.
Bắt tịch thu, phạt đối với những cái chủ hàng này để mình có tính răn đe, đảm bảo.
Đối với lại những cái đoàn mà chữ thập đỏ là phải có là chữ thập đỏ cấp trên, có giấy.
Nếu không có giấy mà vô chúng tôi phát hiện được là bắt phạt hết.
Hiện công an tỉnh Đồng Nai đã cấp giấy đi đường mới trong thời gian giãn cách xã hội.
Thể hiện đầy đủ thông tin của người được cấp, tạo thuận lợi cho việc kiểm tra, kiểm soát.
Giấy đi đường này thì sẽ thực hiện từ 0 giờ ngày 7 cho đến ngày 15 tháng 9.
Đến 24 giờ ngày 15 tháng 9 thì để góp phần mà hạn chế lan dịch bệnh và sẽ kiểm soát chặt chẽ hơn.
Trong đó là có kể cả những phương tiện mà lợi dụng công việc thiện nguyện rồi này khác để làm những mục đích khác.
Lưu thông trên đường không cần thiết thì các cơ quan chức năng sẽ xử lý nghiêm hơn.
Theo quy định, giấy đi đường mới nếu có dấu hiệu bị chỉnh sửa tẩy xóa.
Điền thêm thông tin xem như không có giá trị. Người sử dụng giấy này sẽ bị xử lý.
Ngoài ra, Công an tỉnh Đồng Nai cũng yêu cầu các đơn vị chức năng cấp và quản lý chặt giấy đi đường.
Nếu cấp sai sẽ bị xử lý theo luật và quy định của ngành công an.
Tiếp tục với những tin tức về an ninh trật tự đáng chú ý khác, ngày 7 tháng 9, Công an quận 6.
Thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố bị can bắt tạm giam ông Trương Mạnh Thảo.
Sinh năm 1984, là cán bộ Ủy ban Nhân dân phường 2 quận 6 để điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ trong quá trình triển khai tiêm vaccine để trục lợi.
Theo thông tin ban đầu, ông Thảo đã lợi dụng chức vụ trong công tác, lợi dụng nhiệm vụ được giao.
Móc nối và làm hồ sơ cho một số người tiêm vaccine covid mười chín không thuộc diện được tiêm theo quy định.
Tại cơ quan điều tra, ông Thảo khai nhận trong 4 tháng qua đã móc nối làm hồ sơ và tổ chức cho gần.
20 trường hợp không cư trú trên địa bàn phường 2 và không thuộc diện được tiêm vaccine đến tiêm.
Tại các điểm tiêm chủng. Với hành vi trên, ông Thảo đã trục lợi hơn 10 triệu đồng tiền mặt.
Cùng một số hiện vật có giá trị. Hiện công an quận 6 đang mở rộng điều tra vụ án này.
Trước đó vào ngày 6 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 6 đã thi hành quyết định bắt.
Bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở nơi làm việc của ông Thảo để điều tra về tội lợi dụng.
Chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ. Trưa nay ngày 7 tháng 9, thi thể người đàn ông.
Được cho là mất tích sau khi bị rượt đuổi và nhảy xuống kênh liên vùng xã Vĩnh Lộc A.
Huyện Bình Chánh vừa được lực lượng cảnh sát tìm thấy, công an đang điều tra danh tính của nạn nhân.
Theo thông tin ban đầu, vào rạng sáng cùng ngày, có ba người đàn ông chạy xe máy đến khu vực có nhà.
Dân và lồng cá gia cầm ở khu vực kênh Trung ương. Một lúc sau, người dân nghe thấy tiếng hô hoáng cùng.
Tiếng xô xát và rượt đuổi nhau. Ba người đàn ông được cho là bị truy đuổi đã nhảy xuống kênh. Sau.
Đó có hai người bị thương được người dân đưa lên bờ, còn một người bị mất tích. Người dân đã nhanh chóng.
Báo cơ quan chức năng về vụ việc, công an huyện Bình Chánh và lực lượng cảnh sát cứu hộ cứu nạn.
Đã có mặt tại hiện trường để khám nghiệm lấy lời khai để điều tra cũng như tìm kiếm nạn nhân mất tích.
Hiện công an huyện Bình Chánh đang tiếp tục điều tra và làm rõ vụ việc cũng như danh tính của nạn.
Nhân đuối nước. Cũng trong sáng nay ngày 7 tháng 9, một người đàn ông lưu thông trên đường Nguyễn.
Ái Quốc ở tỉnh Đồng Nai đã bị lực lượng chức năng cưỡng chế sau khi người này có hành.
Vi cố thủ trên xe khi lực lượng tuần tra yêu cầu dừng xe kiểm tra nhưng người đàn ông không chấp hành.
Theo đó, khi đang điều khiển xe ô tô nhãn hiệu Innova mang biển kiểm soát 60A 02763 lưu thông.
Từ hướng Biên Hòa về ngã tư Tân Phong, ông Lê Văn Chính, 56 tuổi, ở phường Tân Phong.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, nhận được yêu cầu dừng xe để kiểm tra của tổ tuần tra kiểm.
Soát cơ động số 15 công an tỉnh Đồng Nai đang thực hiện nhiệm vụ kiểm tra về việc chấp hành giãn.
Cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ. Tuy nhiên, sau khi dừng xe, ông Chính đã không.
Xuống xe xuất trình giấy tờ mà cố thủ bên trong. Theo ông, vì muốn thực hiện 5K giữ khoảng cách nên.
Xuất trình qua kính xe để lực lượng chức năng chụp lại.
Sau hơn một tiếng đồng hồ vận động tuyên truyền, nhưng ông Chính vẫn cố thủ trong xe. Do vậy lực lượng.
Chức năng đã điều động xe cẩu đến dùng biện pháp cưỡng chế thì ông Chính mới chịu ra khỏi xe để làm.
Các bước theo quy trình kiểm tra. Tại thời điểm kiểm tra, ông Chính đã xuất trình một số giấy tờ.
Xác nhận đi đường theo mẫu cũ, giấy phép lái xe, đăng ký xe. Căn cứ khoảng 1 điều 12 Nghị định số 113.
Của chính phủ, tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính đối với ông Lê Văn Chính.
Việc không thực hiện các biện pháp bảo vệ cá nhân đối với người đang tham gia chống dịch và người.
Có nguy cơ mắc bệnh dịch theo hướng dẫn của cơ quan y tế.
Vừa rồi là những cập nhật trong nhịp sống 24/7. Còn bây giờ Quang Huy xin mời quý vị đến với những thông tin khác trong bản tin an ninh 24 giờ.